Để kịp thời động viên các tập thể cá nhân lực lượng tuyến đầu chống dịch, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã đề nghị các bộ, cơ quan ngang bộ và Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố kịp thời động viên, khen thưởng và đề xuất khen thưởng đối với các tập thể cá nhân có sáng tạo, thành tích xuất sắc tiêu biểu trong công tác phòng chống dịch COVID-19. Trong thời gian qua, nhiều địa phương thực hiện quyết liệt, đồng bộ, sáng tạo hiệu quả các giải pháp phòng chống dịch COVID-19 như quận 6, huyện Củ Chi của thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai.
Để kịp thời động viên các tập thể, cá nhân, lực lượng tuyến đầu chống dịch, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đề nghị các bộ, cơ quan ngang bộ và Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố kịp thời động viên, khen thưởng và đề xuất khen thưởng đối với các tập thể, cá nhân có giải pháp sáng tạo, thành tích xuất sắc, tiêu biểu trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Đồng thời có cơ chế chính sách quan tâm về vật chất và tinh thần đến lực lượng tuyến đầu chống dịch và cha mẹ già con nhỏ của những người tham gia tuyến đầu chống dịch.